Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã số 09 ngày 23 tháng 10 năm 2018.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Truyền, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Đình, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 18 tháng 3 năm 2021.
Của công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn là đối tượng Nông Văn Giòn, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Lùng, xã Hữu Lễ, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Hoàng Thị Hoài Thu, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Hoa, xã Hồ Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hà Văn Ngọc, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Ngang, xã Hòa Thắng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và.
Thưởng cho những thông tin có giá trị, pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.